Chiều ngày 14 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc.
Lee Hiếc đến chào xã giao nhân bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Lee Hiếc được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam.
Đồng chí Đinh Thế Huynh tin tưởng đại sứ sẽ hoàn thành tốt trọng trách của mình.
Thực sự là cầu nối quan trọng góp phần thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Có những bước phát triển mới và toàn diện hơn.
Đánh giá cao việc Hàn Quốc là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất ở Việt Nam.
Nước cung cấp ODA thứ hai cho Việt Nam và là đối tác thứ ba về thương mại đối với Việt Nam.
Đồng chí Đinh Thế Huynh bày tỏ mong muốn Hàn Quốc tiếp tục duy trì ngôi vị số 1.
Trong số các nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam và có thể trở thành đối tác thứ nhất.
Về cung cấp ODA cho Việt Nam, đối tác thứ hai về thương mại của Việt Nam.
Đại sứ Lee Hyuk khẳng định chính phủ Hàn Quốc đặc biệt coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển toàn diện.
Tăng cường quan hệ chính trị ngoại giao, thúc đẩy trao đổi trên kênh Đảng.
Và đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực, nhất là kinh tế thương mại, cải thiện môi trường kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp Hàn Quốc mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Ngài Lee Hyuk cũng khẳng định trên cương vị đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Hàn Quốc.
Tại Việt Nam sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Giữa hai đảng cầm quyền không ngừng phát triển.